Các nghề hiện đang được thị trường chấp nhận gắn với du lịch thì có các chủ trương hỗ trợ phát triển.
Trong chuyên mục Trang địa phương của truyền hình Nhân dân ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau, thực trạng và giải pháp các làng nghề ở Khánh Hòa.
do Đài Phát thanh và Truyền hình Khánh Hòa thực hiện.
Làng gốm Vạn Bình, huyện Vạn Ninh có tuổi đời trên 200 năm.
Người dân trong làng cũng từng rất tự hào về nghề truyền thống làm gốm.
Có lúc sản phẩm làm ra đến đâu tiêu thụ đến đó.
Và bán đến rất nhiều tỉnh thành khác.
Nhưng rồi theo thời gian, với sự phát triển mạnh mẽ của nền kinh tế thị trường.
Làng gốm Vạn Bình dần thu hẹp, không còn đủ sức cạnh tranh.
với những sản phẩm được làm bằng chất liệu khác.
Làng gốm Vạn Bình giờ trở nên thưa vắng.
Âm thanh nhộn nhịp từ làng gốm cũng thưa dần.
Cả làng giờ chỉ còn duy nhất một hộ.
Và vài người lớn tuổi gắn bó với nghề.
Nhiều nghệ nhân nổi tiếng với gốm Vạn Bình cũng dần mất đi.
Chỉ còn một vài người vẫn làm gốm với mong muốn có thu nhập để trang trải cuộc sống.
Trong khi đó, những lớp kế cận với nghề gốm cũng dần tìm việc khác để mưu sinh.
Thế là nghề truyền thống này cũng dần mai một.
Ngay chính những người trong nghề cũng không còn mặn mà để lưu giữ.
Bởi nguồn thu nhập từ gốm quá thấp.
Vì vậy, cả làng gốm nhộn nhịp.
với hơn 20 lò, nay đã không còn.
Hậu kia phát triển mà mạnh thì.
Thì nó hầu kia thì nó không có xài nhựa thì nó bán được.
Bây giờ thì nó xài nhựa nhiều quá thì bán cũng ít được lắm.
Có mình cháu nó làm may bán được.
Chứ mình làm nhiều là 9, 10 hộ thôi chứ làm không có được.
Ít người mua lắm, thiệt á.
Giờ nó xanh nhựa không á.
Tôi thì con đông.
Nhưng mà tôi đào tạo người khác.
Cha con tôi hết.
Còn có mình tôi.
Già tôi yêu nghề tôi đi làm vậy thôi.
Còn các con thì làm nghề khác.
Còn đây thì cái nghề truyền thống của bẻ.
Cũng phải là níu kéo lại.
Một hai người để làm cái nghề truyền thống cho nó ấy chứ còn.
Nói riêng là gia đình tôi thì không có ai.
Thì bây giờ hồi trước kia thì xài toàn đây không.
Còn giờ người ta xài cát cái khác.
Thì làm nhiều thì bán.
Con bây giờ nó.
Muốn đào tạo kinh doanh với người khác để cho nó nâng cao.
Hoặc nó đi học hành vậy đó.
Chứ còn cái người đi là không lấy.
Xót xa khi thấy nhiều người phá bỏ lò gốm.
Cùng với tình yêu.
Niềm tin vào các sản phẩm mình làm ra.
Bà Trần Thị Thu và những người trong gia đình.
Vẫn kiên quyết bám lấy nghề.
Bên cạnh việc tiếp tục làm ra các sản phẩm đồ gia dụng phục vụ đời sống sinh hoạt hàng ngày.
Như vại, lu, lò nấu than củi, chậu, chum, vân vân.
Bà còn nghiên cứu phát triển thêm một số sản phẩm mới phù hợp nhu cầu thị trường hiện nay.
Nhất là các sản phẩm mang tính trang trí trong gia đình.
Tại các nhà hàng, khách sạn.
Nhờ thế mà nghề gốm vẫn được tiếp tục lưu giữ đến hôm nay.
Tạo thêm việc làm cho những người khác trong làng.
Mỗi tháng, lò gốm bà Thu cũng bán ra thị trường hàng trăm sản phẩm các loại.
Nhận thấy những nỗ lực của bà.
Trần Thị Thu trong việc giữ nghề truyền thống.
Chính quyền địa phương, ngành chức năng tỉnh.
cũng đã tích cực hỗ trợ gia đình phát triển nghề gốm.
Từ máy móc thiết bị.
Đến tìm kiếm nguồn nguyên liệu.
Tham gia các đợt xúc tiến thương mại.
Để giới thiệu sản phẩm.
Mở rộng kênh tiêu thụ.
Một trong những địa phương có truyền thống lâu đời nghề chế biến.
Buôn bán trầm hương.
Và các sản phẩm làm từ trầm hương.
Là huyện Vạn Ninh.
Trong đó xã Vạn Thắng.
Là nơi có nhiều hộ làm nghề trầm hương.
Tập trung nhiều nhất là xóm Đồn.
và Phú Hội.
Thống kê cho thấy hiện làng nghề xoay trầm hương có hơn 200 hộ.
Với hơn 1.000 lao động.
Hiện có một số cơ sở tương đối lớn.
Để gia công các sản phẩm.
Xuất bán cho nước ngoài.
Như Trung Quốc, Hồng Kông, Đài Loan.
Những người trong nghề cho biết.
Vạn Thắng chính là chợ đầu mối thứ hai.
Về buôn bán các sản phẩm làm từ trầm hương ở phía Nam.
Để có được kết quả này,
Thời gian qua.
Huyện Vạn Ninh đã có những chính sách.
Nhằm phát triển nghề này tại địa phương.
Qua đó từng bước nâng cao chuỗi giá trị.
Tạo điều kiện thuận lợi.
Để bảo tồn, phát triển.
Và khai thác hợp lý.
Lợi ích kinh tế.
Của cây gió bầu.
Nói chung là ngành trầm hương là ở Vạn Ninh.
Rất là phát triển.
Nó cũng tạo được cái công ăn việc làm cho người lao động.
Thứ hai nữa thì.
Đời sống thì nó cũng.
Tương đối ổn định.
Hiện bây giờ thì sản xuất mấy cái mặt hàng để làm nhang thôi.
Nhưng mà hướng tới thì làm bên chiết xuất tinh dầu.
Nếu mà nhà nước hỗ trợ thì hỗ trợ cho cái mặt.
Bên cái mặt hàng là chiết xuất tinh dầu.
Theo nhiều người dân làng nghề xôi trầm hương thôn Phú Hội 1.
Việc Ủy ban Nhân dân tỉnh công nhận nơi đây là làng nghề truyền thống.
Từ tháng 9 năm 2016.
Đã mang đến nhiều tín hiệu tích cực cho người làm nghề.
Người dân hy vọng tỉnh sẽ xây dựng quy hoạch tổng thể.
Về phát triển làng nghề nói chung.
Và làng nghề xôi trầm hương nói riêng.
Khi có quy hoạch sẽ giúp định hướng phát triển phù hợp với làng nghề.
Đồng thời xây dựng làng nghề.
theo hướng phục vụ sản xuất.
Phục vụ du lịch.
Hoặc vừa sản xuất.
Vừa phục vụ du lịch.
Giải pháp về thị trường tiêu thụ có tác động lớn đến sự thịnh suy của làng nghề.
Để tìm được đầu ra cho sản phẩm.
Những hộ trong làng cần có sự tìm tòi.
Để cho ra những sản phẩm phù hợp với thị hiếu người tiêu dùng.
Với chất lượng đảm bảo.
Mẫu mã phong phú.
Giá cả hợp lý.
Cùng với đó là việc xây dựng thương hiệu riêng.
Cho các sản phẩm của làng nghề.
Kết hợp với việc đẩy mạnh quảng bá sản phẩm, thương hiệu.
Cái khó khăn của các cơ sở sản xuất trên địa bàn của huyện.
Thì cũng chủ yếu tập trung là một số cơ sở họ cũng muốn mở rộng.
Cái quy mô đầu tư của các sản xuất nhưng mà.
Về cái vốn của nó cũng tương đối là khó khăn.
Thứ hai là muốn tiếp cận về các dịch vụ khuyến công.
Nằm trên địa bàn của huyện.
Thì làm sao mà mình tạo động lực.
Tạo điều kiện thúc đẩy cho các hoạt động khuyến công của huyện cho là huyện đi phát triển mạnh mẽ hơn.
Theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Sau khi được công nhận.
Các nghề, làng nghề sẽ được hưởng các chính sách ưu đãi.
Về phát triển ngành nghề nông thôn.
Theo Nghị định số 66.
Năm 2006 của Chính phủ.
Về phát triển ngành nghề nông thôn.
Theo đó, ngân sách địa phương hỗ trợ một phần kinh phí đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng.
Và xử lý môi trường.
Cho các làng nghề, cụm cơ sở ngành nghề nông thôn.
Ngoài ra, đối với các dự án sản xuất kinh doanh có hiệu quả.
Được hưởng ưu đãi đầu tư.
Theo luật đầu tư.
Hỗ trợ lãi suất sau đầu tư.
Vay vốn từ quỹ hỗ trợ giải quyết việc làm.
Để thực hiện.
Chính sách của nhà nước về phát triển.
Ngành nghề nông thôn.
Xem ngành nghề nông thôn là một cái hoạt động.
Đối với trên địa bàn nông thôn.
Và giúp cho bà con nông dân họ.
Nâng cao thu nhập.
Và phát triển sản xuất cũng như là.
Thực hiện các cái dự án.
Mà mỗi xã một sản phẩm.
Mỗi địa phương một sản phẩm.
Để có các sản phẩm cung ứng trên thị trường.
Một số cái ngành chúng ta phải phân loại.
Một số ngành nghề.
Nó bị mai một.
Thì cũng chỉ có cái hướng là khôi phục thôi.
Và giữ gìn bản sắc dân tộc thôi.
Thì còn một số cái.
Ngành nghề có triển vọng.
Hoặc là một ngành nghề, một số ngành nghề du nhập mới.
Và gắn với phát triển kinh tế.
Dịch vụ du lịch là ngành mà chủ lực của tỉnh nhà.
Thì chúng ta cũng đầu tư cho nó phát triển.
Hoa cúc Đình Giang.
Cũng là một làng nghề đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh công nhận.
Thời gian qua, sản phẩm này đã được thị trường trong nước ưa chuộng.
Sự ưa chuộng của thị trường giúp hoa cúc Ninh Giang có chỗ đứng bền vững, giá bán ổn định.
Tuy nhiên, kéo theo đó.
Là những hệ lụy về sản phẩm hoa giả mạo thương hiệu.
Gây ảnh hưởng đến uy tín làng nghề.
Chính vì vậy, đẩy mạnh xây dựng thương hiệu hoa cúc Ninh Giang.
Chính là việc làm cần thiết và cấp bách.
Để đảm bảo uy tín.
và đầu ra ổn định.
Cho nông dân trồng hoa.
Hiện nay, toàn phường Ninh Giang có 6 trên 7 tổ dân phố.
Với 317 hộ trồng hoa.
Mỗi năm cung cấp hơn 155.000 chậu hoa cúc ra thị trường các tỉnh.
Phú Yên, Bình Định, Quảng Ngãi, Ninh Thuận, Bình Thuận.
Mang lại thu nhập tương đối ổn định cho người trồng hoa.
Thời gian qua, Hội Nông dân phường Ninh Giang phối hợp với phòng kinh tế và các đơn vị liên quan.
Triển khai đề án xây dựng nhãn hiệu tập thể hoa cúc Ninh Giang.
Để thực hiện đề án, phường đã thành lập tổ liên kết trồng hoa.
Với kỹ thuật sản xuất giống hoa cúc chất lượng cao.
Theo công nghệ nuôi cấy mô.
Hoàn thiện về quy trình kỹ thuật nhân giống.
Và trồng hoa cúc vàng thương phẩm.
Ở Ninh Giang được Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa công nhận là có quyết định công nhận là cái làng hoa.
Có nghĩa là một cái làng nghề truyền thống, một cái làng nghề.
Từ cái điều kiện thực tiễn sản xuất của bà con như vậy.
Thì để giúp cho cái vấn đề thương mại.
Cây hoa cúc trên thị trường.
Giúp cho cái quá trình cạnh tranh.
Bà con trồng hoa cũng rất là mong mỏi.
Nhà nước hỗ trợ cho có được cái nhãn hiệu tập thể.
Để có cái thương hiệu riêng.
Cho cây hoa cúc Ninh Giang.
Và từ đó thì với một cái bộ tiêu chí như vậy thì bà con cũng gắn cái trách nhiệm.
Cố gắng hết mức để trồng và chăm sóc cây hoa cho nó thật tốt.
Thứ hai là khi buôn bán trên thị trường thì nó được nhiều cái thuận lợi hơn.
Các chính sách hỗ trợ làng nghề đang được các ngành chức năng thực hiện.
Tuy nhiên, việc hỗ trợ là một phần.
Để phát triển bền vững các nghề, làng nghề cần có những hình thức sản xuất phù hợp hơn.
Cụ thể, cần tập trung thành những tổ liên kết, tổ hợp tác.
Từ đó đổi mới mẫu mã, nâng cao chất lượng sản phẩm, phù hợp với nhu cầu thị trường.
Để hỗ trợ 11 nghề truyền thống, làng nghề và làng nghề truyền thống.
Tỉnh cũng đưa ra các giải pháp về vốn, chính sách đất đai, nguồn nhân lực.
Tập huấn nâng cao tay nghề.
Thế nhưng đến nay vẫn chưa có chính sách này được thực hiện một cách rõ ràng.
Trong đó vấn đề vốn là hết sức quan trọng.
Và vẫn đang chờ văn bản hướng dẫn.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã có cái quyết định về hỗ trợ phát triển sản xuất.
Trong đó có hỗ trợ phát triển ngành nghề nông thôn.
Đối với cá nhân thì được vay và được hỗ trợ lãi suất 250 triệu.
Và tổ chức thì được vay.
Đến mức là 500 triệu.
Và thời gian hỗ trợ lãi suất là 3 năm.
Và từ cái ngày mà giải ngân vốn vay.
Tuy nhiên là hiện nay thì.
Cũng đang chờ cái cơ chế.
Thực hiện của Sở Tài chính.
Thực hiện chuyển.
Các cái phương thức.
Để chuyển cái tiền mà hỗ trợ từ ngân sách.
Cho các ngân hàng.
Tùy theo các cái dự án.
Của các cái nghề truyền thống.
Mà đã được công nhận thời gian vừa qua.
Cho nên là cũng còn phải.
Phải chờ các cái cơ quan chức năng thêm.
Hướng dẫn thêm một thời gian nữa.
Các ngành chức năng đang triển khai các chính sách hỗ trợ làng nghề.
Như đầu tư trang thiết bị.
Xây dựng thương hiệu.
Đào tạo nghề.
Cũng như thúc đẩy các chính sách tài chính.
Người dân tại các làng nghề trong thời gian tới.
Sẽ nhận được nhiều điều kiện phát triển.
Có thể nói với những hoạt động này.
Các làng nghề sẽ có điều kiện phát triển hơn.
Trong tương lai.
Các biện pháp hỗ trợ làng nghề còn phải được triển khai nhanh chóng vào thực tế.
Góp phần vào quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Thực trạng và giải pháp cho các làng nghề ở Khánh Hòa.
Do Đài Phát thanh và Truyền hình Khánh Hòa thực hiện.
Phát sóng trong trang địa phương của Truyền hình Nhân dân.
Chương trình xin được kết thúc tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.